Vào khoảng 8 giờ 45 phút ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu nhà liền kề.
Thuộc khu đô thị Glesimco, công viên Thiên đường Bảo Sơn, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên, lửa xuất phát từ một căn hộ liền kề nơi hoạt động kinh doanh hàng ăn.
Sau đó ngọn lửa nhanh chóng lan sang các căn hộ liền kề khác.
Nhiều nhân chứng cho biết ở thời điểm xảy ra đám cháy, họ nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn kèm theo khói đen.
Thoát ra từ khu vực tầng 2 của căn hộ.
Theo ghi nhận, có ít nhất 4 căn hộ liền kề đã bị lửa thiêu rụi cùng nhiều đồ đạc bên trong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng điều động gần một chục chiếc xe cứu hỏa cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Hiện đám cháy đã được dập tắt, nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.